Vào lúc 10 giờ ngày 18 tháng 9, bão số 5 đã đi vào đất liền các tỉnh Quảng Bình, Thừa Thiên Huế và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Do ảnh hưởng của bão, ở Quảng Trị, Thừa Thiên Huế đã có gió mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Ở đảo Bạch Long Vĩ, Cồn Cỏ, Lý Sơn có gió mạnh cấp 7, giật cấp 9.
Ở các tỉnh Trung Bộ đã có mưa rất to, lượng mưa là từ 100 đến 300 mm.
Vào hồi 10 giờ, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 16,6 độ Vĩ Bắc, 107,2 độ Kinh Đông trên đất liền các tỉnh Quảng Trị, Thừa Thiên Huế.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, tức là từ 40 đến 60 km một giờ, giật cấp 8.
Dự báo trong 12 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 25 km và suy yếu thành một vùng áp thấp trên khu vực Trung Lào.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới suy yếu từ bão số 5, ở vịnh Bắc Bộ và vùng biển các tỉnh từ Quảng Bình đến Quảng Ngãi.
Bao gồm cả đảo Cồn Cỏ, đảo Lý Sơn, trong chiều nay còn có gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, biển động.